Xe đạp điện là loại phương tiện sử dụng được cả trạng thái động cơ và thô sơ.
Dù tiện dụng, thế nhưng khi ở trạng thái động cơ, phương tiện này dễ gây mất an toàn.
Khi có nhiều thanh thiếu niên điều khiển xe đạp điện cố tình vi phạm khi tham gia giao thông.
Thực tế này đã cho thấy cần quản lý xe đạp điện ở mức cao hơn.
Đưa vào nhóm xe cơ giới để có biện pháp quản lý phù hợp hơn khi tham gia giao thông.
Hình ảnh học sinh ngang nhiên sử dụng xe đạp điện không đội mũ bảo hiểm.
Hay không chấp hành luật giao thông có thể thấy hàng ngày trước các cổng trường trung học trên địa bàn thành phố.
Đối với nhiều em, dù sử dụng xe đạp điện nhưng còn chưa có bằng lái.
Chưa hiểu rõ về luật an toàn giao thông đường bộ.
Mặc dù đã có quy định bắt buộc phải đội mũ bảo hiểm khi điều khiển những phương tiện như trên.
Nhưng đa phần người điều khiển đều phớt lờ, cố tình vi phạm.
Ngoài ra với kiểu dáng nhỏ gọn, tiện lợi khi sử dụng.
Lại không cần bằng lái nên được nhiều phụ huynh lựa chọn cho con em đến trường.
Vì thế, nhiều học sinh khi điều khiển xe đạp điện đã cố tình phóng nhanh, vượt ẩu.
Gây nguy hiểm cho chính mình và những người xung quanh. Cái nhất là về độ an toàn là không có độ an toàn thì các cháu không đội mũ bảo hiểm bao giờ cả. Cái thứ hai nữa là các cháu đi ấy vẫn còn mải chơi, trò chuyện rồi nô đùa, nhiều khi là ảnh hưởng đến cái giao thông xung quanh, ví dụ như ô tô, nhiều khi người ta không.
Theo quy định, vận tốc tối đa của xe đạp điện là 25 km một giờ.
Nhưng thực tế, người đi xe này thường sử dụng đến 40 km một giờ.
Ngang với vận tốc của xe máy di chuyển trong nội thành, rất dễ bị tai nạn giao thông.
Trước thực trạng trên, mới đây Cục Đăng kiểm Việt Nam đã đưa ra đề xuất.
Cần sửa quy định trong luật giao thông đường bộ đối với xe đạp điện.
Coi phương tiện này là phương tiện cơ giới để quản lý phương tiện.
Quản lý lưu thông, góp phần hạn chế tai nạn giao thông.